Sau gần 2 tuần xét xử và nghị án, chiều ngày 7 tháng 6, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao.
Tại tp hcm đã tuyên án phúc thẩm vụ gây thất thoát hơn 3 tỷ đồng xảy ra.
Tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á đối với 18 trên 26 bị cáo kháng cáo trong vụ án.
Hội đồng xét xử phúc thẩm đã sửa một phần bản án sơ thẩm.
Riêng đối với bị cáo Phan Văn Anh Vũ, hội đồng xét xử đã y án sơ thẩm.
Theo đó, bị cáo Trần Phương Bình lĩnh án chung thân về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Cố ý làm trái quy định nhà nước về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng.
Nguyễn Thị Kim Xuyến 30 năm. Tòa bác kháng cáo kêu oan của Phan Văn Anh Vũ, phạt 17 năm tù.
Về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Tại phiên phúc thẩm, hội đồng xét xử cho nhiều bị cáo khác được giảm án.
Nhiều bị cáo khác được hưởng án treo.
Trước đó, tháng 12 năm 2018, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên án đối với 26 bị cáo.
Về các tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Lạm dụng chức vụ, quyền hạn chiếm đoạt tài sản, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Án sơ thẩm tuyên Trần Phương Bình chung thân, Nguyễn Thị Kim Xuyến 30 năm tù.
Phan Văn Anh Vũ 17 năm tù vì tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Cộng với 8 năm tù ở bản án cố ý làm lộ bí mật nhà nước, tổng hình phạt chung phải chịu là 25 năm tù.